Từ ngày 26 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân và đoàn cấp cao nhà nước Việt Nam.
Đã thăm chính thức Cộng hòa Belarus và Liên bang Nga theo lời mời của Tổng thống Belarus Lukashenko và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đây là chuyến thăm đầu tiên trên cương vị Chủ tịch nước và nó có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Góp phần tăng cường củng cố tình cảm hữu nghị truyền thống và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Đặc biệt chuyến thăm diễn ra vào thời điểm lịch sử, chuẩn bị kỷ niệm 100 năm cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại.
Cộng hòa Belarus đón Chủ tịch nước và đoàn Việt Nam như những người anh em thân thiết.
Năm nay Việt Nam Belarus tròn 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tổng thống Lukashenko là người đặc biệt yêu mến Việt Nam.
Năm 2015, sau khi trúng cử nhiệm kỳ Tổng thống thứ năm, ông đã chọn Việt Nam là đất nước đầu tiên đến thăm.
Trước đó, mùa đông năm 2014.
Ông đã đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với một tình cảm trân trọng hiếm hoi.
Khi ấy, ông bị tai nạn gãy chân.
Nhưng ông vẫn tham dự hầu hết các hoạt động của Tổng Bí thư tại Minsk.
Việt Nam là một phần của cuộc đời tôi.
Hàng ngàn người Việt Nam đã học tập ở Belarus.
Năm chuyên gia Belarus đã sang Việt Nam công tác và chiến đấu trong những năm chống Mỹ.
Tuổi thanh xuân của những con người ấy thật đẹp đẽ.
Nó đã đọng lại trong suốt cuộc đời mỗi người.
Ngày nay, cộng đồng Việt Nam là một phần của đất.
Nước Belarus, đó là một cộng đồng đoàn kết.
Đóng góp cho công cuộc xây dựng Belarus và nhân dân Belarus yêu mến và trân trọng họ.
3 ngày ở Belarus là rất nhiều hoạt động.
Hình ảnh Tổng thống Lukashenko luôn bên cạnh Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong mọi hoạt động đã nói lên tất cả.
Đến nay, hợp tác kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Belarus đã đạt 37,7 triệu đô la trong quý 1 năm 2000.
Năm 2016 là 94,5 triệu đô la.
Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Belarus đã trải qua 12 khóa họp, đàm phán FTA và Hiệp định Liên minh Kinh tế Á-Âu đã được phê chuẩn và có hiệu lực.
Hải sản, nông nghiệp, dệt may là những lĩnh vực Việt Nam có thế mạnh.
Và máy móc, thiết bị, ô tô, máy kéo, phân bón là những lĩnh vực Belarus xuất khẩu sang Việt Nam.
Tăng cường hợp tác giữa các địa phương đã làm sâu sắc thêm quan hệ Việt Nam Belarus.
Tại diễn đàn doanh nghiệp tổ chức tại thủ đô Minsk.
Dưới sự chủ trì của Tổng thống Lukashenko.
Và Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống đã khẳng định.
Với Belarus, củng cố quan hệ với Việt Nam là quan trọng và rộng mở.
Những tiềm năng, đặc biệt là các lĩnh vực công nghệ, các thương hiệu ô tô Minsk.
Máy xúc công suất lớn, kinh nghiệm trong xây dựng tàu điện ngầm, đường đi bộ ngầm, khai thác khoáng sản cũng là một tiềm năng lớn.
Belarus coi Việt Nam là cửa ngõ để đến với Đông Dương và ASEAN.
Belarus là cánh cửa để Việt Nam đến với 200 triệu dân.
Và các quốc gia châu Âu.
300 triệu đô la trong thời gian sớm nhất và 500 triệu đô la vào năm 2020 là mục tiêu của hai đất nước.
Tại các cuộc hội đàm, hội kiến, lãnh đạo Belarus và Chủ tịch nước Trần Đại Quang đều cho rằng.
Tuy cách xa về địa lý, nhưng Việt Nam, Belarus luôn gần gũi nhau về lý tưởng, về văn hóa.
Việt Nam, Belarus là hình mẫu thành công trong đổi mới, là những quốc gia ổn định về chính trị.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang một lần nữa khẳng định tiềm năng, kỳ vọng.
Sự coi trọng trong ưu tiên phát triển hợp tác giữa hai nước, đưa quan hệ Việt Nam Belarus phát triển tương xứng với tiềm năng.
Và mối quan hệ chính trị tin cậy.
Trước mắt, cùng với các lĩnh vực hợp tác đầu tư, Belarus sẽ thực hiện đơn giản hóa thị thực nhập cảnh cho công dân Việt Nam.
Mở rộng phát triển du lịch, tổ chức Ngày Văn hóa Belarus tại Việt Nam và những ngày Việt Nam tại Belarus.
Hai bên cũng bày tỏ tiếng nói chung về những vấn đề quốc tế, khu vực.
Tổng thống Belarus sẽ tham dự APEC.
2017 tổ chức tại Việt Nam và cho rằng chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ là một bước quan trọng.
Cho việc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Belarus.
Ngày 3 tháng 7 là ngày độc lập của Belarus.
Đây cũng là ngày tưởng nhớ hàng chục triệu người con Belarus đã hy sinh trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại chống chủ nghĩa phát xít.
Hơn 70 năm đã trôi qua, nhưng những ngày tháng đau thương và anh dũng của nhân dân Belarus.
Vẫn còn lại như một thông điệp khát khao về hòa bình.
Một Belarus tươi đẹp, hồn hậu, thanh bình đã được dựng lên từ đổ nát.
Đó cũng là căn nguyên để Belarus luôn ở bên Việt Nam trong những năm chiến tranh chống Mỹ.
Và cổ vũ Việt Nam trong công cuộc kiến thiết dựng xây.
Liên bang Nga đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân và đoàn Việt Nam trong không gian tràn ngập nắng và những nụ cười.
Chỉ mới vài ngày trước, Moscow giông gió và giá lạnh.
Đã mang đến nước Nga sự ấm áp và tình cảm của những người bạn lớn.
Việt Nam, Liên bang Nga và Liên Xô cũ trước đây có mối liên hệ đặc biệt.
Đó là biểu tượng của tình cảm quốc tế trong sáng thiêng liêng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến Nga nhiều lần.
Nhưng đây là lần đầu tiên đến thăm nước Nga trên cương vị Chủ tịch nước.
Cũng như hàng triệu người Việt Nam gắn bó, sâu nặng biết ơn và yêu nước Nga.
Chủ tịch nước bày tỏ.
Nước Nga mãi mãi sâu đậm trong trái tim tôi.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước đến Liên bang Nga là một dấu mốc mới.
Nhằm tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác.
Củng cố tình cảm và sự tin cậy chính trị.
Làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Năm 2016, kim ngạch thương mại hai nước đạt 2,7 tỷ đô la Mỹ.
5 tháng 2017 là 1,3 tỷ đô la.
Hiện nay, Nga đứng thứ 23 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với 118 dự án.
Có tổng số vốn đầu tư là 2,4 tỷ đô la Mỹ.
Tập trung vào các lĩnh vực dầu khí, thương mại, nông nghiệp.
Năng lượng là lĩnh vực hợp tác truyền thống chiến lược.
Và hiệu quả, đem lại nguồn thu đáng kể cho ngân sách Việt Nam, Liên bang Nga.
Nga tiếp tục là thị trường du lịch hàng đầu của Việt Nam.
Năm 2016 đón 430.000 khách.
Và quý 1 năm 2017 là 150.000 lượt khách.
Hiện nay có 5.000 sinh viên Việt Nam.
Du học tại Nga.
Hợp tác an ninh quốc phòng, khoa học công nghệ được duy trì và tăng cường.
Từ năm 1991 đến nay, hai nước đã ký kết hơn 100 văn kiện.
Hợp tác là cơ sở pháp lý cho quan hệ Việt Nga.
Tâm điểm của chuyến thăm là cuộc tọa đàm giữa Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và Tổng thống Nga Putin.
Trân trọng và tin cậy.
Đó là điều cảm nhận của tất cả chúng tôi.
Từ cuộc hội đàm hẹp.
Đến cuộc hội đàm giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thời gian đều vượt quá dự kiến.
Tất cả các vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Đã được bàn thảo và thống nhất.
Giữa khung cảnh tráng lệ của Điện Kremlin.
Hai nhà lãnh đạo.
Đã nhấn mạnh sự cần thiết.
Tìm kiếm những động lực tăng trưởng mới.
Nhằm bảo đảm sự phát triển năng động của hợp tác kinh tế thương mại.
Trước hết là Hiệp định Thương mại Liên minh Kinh tế Á Âu.
Xây dựng trung tâm khoa học và công nghệ hạt nhân tại Việt Nam.
Trong đó có việc sử dụng.
Nguyên tử vào mục đích hòa bình.
Các lĩnh vực năng lượng, điện tử.
Sẽ được hiện đại hóa, chế tạo máy hàng không, công nghiệp.
Hóa chất, nông nghiệp.
Cần tiếp tục được tăng cường.
Hai nguyên thủ thống nhất.
Bác bỏ mọi mưu toan, xét lại lịch sử chiến tranh thế giới thứ hai.
Nghi ngờ vai trò của nhân dân Liên Xô.
Trong cuộc chiến tranh.
Tại cuộc hội đàm.
Và cuộc họp báo trước đông đảo báo chí quốc tế và Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Là luôn coi trọng.
Ưu tiên củng cố.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
với Liên bang Nga.
Phát triển hợp tác Việt Nga hiệu quả.
Thực chất và bền vững.
Nhất trí tăng cường.
gìn giữ hòa bình.
An toàn tự do hàng hải, hàng không.
Giải quyết hòa bình các vấn đề tranh chấp.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó có vấn đề Biển Đông.
Đây là lần đầu tiên có một đoàn doanh nghiệp Việt Nam đông đảo nhất.
Tháp tùng Chủ tịch nước thăm Cộng hòa Belarus và Liên bang Nga.
Ở Belarus và nước Nga.
Đã diễn ra diễn.
Đàn và tọa đàm kinh tế.
Giữa 800 doanh nghiệp.
Việt Nam, Belarus, Liên bang Nga.
Các nguyên thủ đều khẳng định.
Những tiềm năng to lớn.
Đồng thời tạo mọi điều kiện.
Để doanh nghiệp đầu tư.
Góp phần vào sự phát triển và tình hữu nghị.
Tương lai quan hệ hai nước.
Không chỉ dựa vào mong muốn của hai nhà nước.
Và nhân dân hai nước.
Mà còn phụ thuộc vào khát vọng.
Và quyết tâm của cộng đồng doanh nghiệp.
Vai trò doanh nghiệp là rất quan trọng.
Nó đảm bảo thành công cho sự phát triển bền vững.
và quan hệ song phương.
Việt Nam Belarus, Việt Nam Liên bang Nga.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã vào viếng lăng Lenin.
Vị lãnh tụ vĩ đại của phong trào Cộng sản Công nhân quốc tế.
Đặt vòng hoa.
Tại khu tưởng niệm bên Điện Kremlin.
Tưởng nhớ những người con bất tử.
Đã mãi mãi nằm lại trong cuộc chiến tranh vệ quốc.
Ở Cộng hòa Belarus và Liên bang Nga.
Chủ tịch nước.
Đều có các cuộc gặp gỡ.
Với đại biểu các cựu chiến binh.
Đã từng chiến đấu và công tác tại Việt Nam.
Gặp gỡ những người con Belarus, Liên bang Nga.
Suốt cuộc đời đã cống hiến cho tình hữu nghị.
Và tình yêu Việt Nam.
Những kỷ niệm của những tháng năm tuổi trẻ.
Đã theo suốt cuộc đời những người lính già.
Họ luôn mong ước trở lại Việt Nam.
Luôn ghi nhớ những niềm vui của chiến thắng.
Và những đau thương của tội ác.
Quá khứ và tháng năm.
Luôn thôi thúc chúng ta.
Hãy nắm tay nhau.
Và cùng bước lên phía trước.
Và Liên bang Nga.
Là những đất nước thuộc Liên Xô cũ.
Biết bao thế hệ người Việt Nam.
Đã học tập.
Lao động ở nơi đây.
Nhiều người đã ở lại sinh sống.
Coi nước bạn là quê hương thứ hai.
Một cộng đồng người Việt Nam đông đảo.
Đang tiếp tục cống hiến cho nước Nga.
Cho Cộng hòa Belarus.
Và tấm lòng của họ.
luôn hướng về Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Gửi đến kiều bào tình cảm thân thương.
Và mong đợi mọi người.
Hãy là những sứ giả của tình hữu nghị.
Thế hệ thứ ba đang lớn lên.
Các em sinh ra ở nước Nga.
Nhưng sâu thẳm.
Vẫn là tình yêu lớn với Việt Nam.
Với Bác Hồ.
Cố đô của nước Nga.
Là chặng dừng chân cuối cùng.
Trước khi đoàn trở về Việt Nam.
Chiến hạm Rạng Đông.
Trên dòng sông Neva.
Cung điện mùa đông Hermitage.
Những khu tưởng niệm chiến tranh.
Vẫn còn lại.
Như một tượng đài.
Minh chứng cho một lịch sử vĩ đại.
Một dân tộc.
Và một cuộc cách mạng tháng 10.
Rung chuyển thế giới.
Đưa các dân tộc bị áp bức.
Bước vào cuộc cách mạng giải phóng.
Ánh sáng cách mạng tháng 10.
Đã soi rọi.
Và đưa Tổ quốc Việt Nam ta.